Mặc dù là địa phương giáp biên giới, thường xuyên xảy ra các dịch bệnh trên đàn gia súc gia cầm như lở mồm long móng, cúm gia cầm. Đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh Lào Cai vẫn còn 29 xã chưa tổ chức tiêm phòng kỳ 2 năm 2018 cho đàn vật nuôi và tỷ lệ tiêm phòng thấp.
Các xã chưa tiến hành tiêm phòng tập trung tại các huyện như huyện Bát Xát với 14 xã, huyện Sapa 8 xã, huyện Văn Bàn 4 xã và huyện Bắc Hà 3 xã. Riêng huyện Simacai hầu hết các xã tỷ lệ tiêm phòng đạt thấp.
Việc chậm tiến độ tiêm phòng sẽ làm tăng nguy cơ xảy ra dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm như lở mồm long móng, tụ huyết trùng châu bò, cúm gia cầm do đàn vật nuôi không được tạo miễn dịch chủ động.
Hiện nay các ngành chức năng của tỉnh Lào Cai đã yêu cầu các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với chính quyền địa phương thực hiện công tác tiêm phòng kỳ 2, bảo đảm tiến độ, chất lượng, tránh lãng phí, hao hụt vaccine.